Ty Nguyễn Kim. Trong vụ án, ông Tất Thành Cang trong vai trò Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2016-2019 phải biết rõ việc bán cổ phần phải đấu giá, thẩm định giá theo quy định của chính phủ.
Tuy nhiên, ông này vẫn có bút phê đồng ý vào tờ trình của Văn phòng Thành ủy nội dung bán cổ phần Sadeco cho Nguyễn Kim với giá là 40.000 đồng một cổ phần.
Tất Thành Cang là ai?
Dưới đây là đường quan lộ của nguyên Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Tất Thành Cang.
Ông Tất Thành Cang sinh năm 1971, từng giữ chức bí thư quận ủy quận 2, giám đốc Sở Giao thông Vận tải rồi đến chức phó bí thư thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tháng 2 năm 1990 đến tháng 1 năm 1993, ông đi bộ đội lần lượt qua các nhiệm vụ chiến sĩ, tiểu đội trưởng, trung đội trưởng huấn luyện chiến sĩ mới tại D40 thuộc Lữ đoàn 477 quân khu 7.
Từ tháng 6 năm 1993 đến tháng 9 năm 1994.
Ông Tất Thành Cang học tại trường Đại học Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 1999 đến năm 2001, ông học tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tại Hà Nội.
Từ tháng 7 năm 2001 đến tháng 3 năm 2003, ông Tất Thành Cang là ủy viên Ban Thường vụ Thành đoàn.
Chủ tịch Hội sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh, trưởng ban đại học chuyên nghiệp.
Từ năm 2003 đến năm 2004, ông là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy viên Đoàn Chủ tịch.
Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Phó Bí thư rồi Phó Bí thư Thường trực Thành đoàn.
Từ tháng 12 năm 2004 đến năm 2009, ông Tất Thành Cang là Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đoàn.
Thành ủy viên, Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2009 đến năm 2012, ông là thành ủy viên, bí thư quận ủy kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 2.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ông Tất Thành Cang được bầu giữ chức vụ Ủy viên dự khuyết.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 10 năm 2012 đến tháng 6 năm 2014, ông giữ chức vụ Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy viên Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, ông Tất Thành Cang là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh từ tháng 11 năm 2015, đồng thời là Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm
Tháng 12 năm 2015, ông được miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Ngày 26 tháng 1 năm 2016, ông được bầu làm Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12.
Tháng 2 năm 2016, ông được Thành ủy phân công làm Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thay ông Võ Văn Thưởng nhận nhiệm vụ khác.
Tháng 5 năm 2016, ông Tất Thành Cang trúng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9.
Với 68,1% số phiếu bầu hợp lệ.
Ngày 6 tháng 5 năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có cuộc họp khẩn liên quan đến việc.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Tức công ty Tân Thuận chuyển nhượng đất cho công ty Quốc Cường Gia Lai ở xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Tại cuộc họp này, Ban Thường vụ Thành ủy yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm đối với Phó Bí thư Tất Thành Cang.
Báo cáo các cơ quan có thẩm quyền.
Ngày 7 tháng 11 năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh giao cho ông Tất Thành Cang.
Kiêm nhiệm thêm chức trưởng ban chỉ đạo thành phố Hồ Chí Minh thực hiện thí điểm về đổi mới.
Tăng cường hòa giải đối thoại trong giải quyết các tranh chấp dân sự, khiếu kiện hành chính tại tòa án hai cấp.
Ngày 19 tháng 12, tin từ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, ông Tất Thành Cang.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy nghỉ phép từ ngày 17 tháng 12 năm 2018 đến ngày 3 tháng 1 năm 2019.
Thời gian qua, ông Tất Thành Cang được dư luận đặc biệt chú ý vì liên quan đến các sai phạm trong việc.
Chuyển nhượng 30 hectare đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè và dự án xây dựng 4 tuyến đường tại khu đô thị Thủ Thiêm.
Giữa tháng 11 vừa qua, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận, những vi phạm của đồng chí Tất Thành Cang là rất nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong xã hội, làm ảnh hưởng lớn đến uy tín của thành ủy đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật. Thưa quý vị, những tin tức mới nhất.
Đến toàn bộ phiên xét xử của Tất Thành Cang sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin lần sau.